Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố cho biết là dựa vào mức độ bệnh và tình hình điều trị các ca nhiễm COVID-19.
Trong thời điểm hiện nay. Sắp tới thì số người xuất viện sẽ tăng hơn, dự kiến là hơn 1.000 người mỗi ngày.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị cho hơn 35.000 bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Tại các quận huyện thì số ca nhiễm cao nhất ở huyện Bình Chánh với hơn 800 ca, thấp nhất là huyện Củ Chi.
Thành phố có 15 quận huyện đã triển khai cách ly F1 tại nhà, qua đó có 125 trường hợp đăng ký cách ly tại nhà.
Trong những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh không phát sinh ổ dịch mới và đang kiểm soát các ổ dịch cũ, đồng thời có 4.837 trường hợp xuất hiện.
Con số này đã tạo sự tin tưởng vào công tác điều trị.
Dựa vào mức độ bệnh và tình hình điều trị trong thời điểm hiện nay, Sở Y tế tp hcm nhận định sắp tới số người xuất viện sẽ tăng hơn, dự kiến hơn 1.000 người mỗi ngày.
Bên cạnh đó, từ đầu năm đến nay, thành phố có 332 trường hợp tử vong vì Covid-19.
Theo thống kê, những trường hợp tử vong hầu hết có bệnh nền, nhưng cũng có số ít không có bệnh nền.
Sở Y tế nhấn mạnh việc cách ly F1 tại nhà cũng như rút ngắn thời gian điều trị F đảm bảo quy trình nghiêm ngặt.
Bên cạnh sự tự giác tuân thủ của người cách ly, còn có sự chung tay của ban ngành giám sát.